Ngày 9 tháng 9 tại Hà Nội, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 53 chính thức khai mạc theo hình thức trực tuyến.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN năm 2020, dự và phát biểu. Hội nghị lần này là minh chứng cho việc ASEAN đang điều chỉnh, thích nghi với hoàn cảnh mới, vững vàng, gắn kết cùng vượt qua khó khăn thử thách.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, năm 2020 là năm nhiều cảm xúc, ASEAN bước sang thập kỷ thứ 6, cộng đồng hình thành 5 năm phát triển mạnh mẽ, thành nền kinh tế lớn thứ 5 thế giới và là lực lượng quan trọng giữ vai trò trung tâm cho đối thoại, hợp tác vì hòa bình, an ninh và thịnh vượng của khu vực.
Những thành quả đáng trân quý ấy đang được thử lửa trong môi trường đầy biến động với những thách thức chưa từng thấy, nhất là sự bùng phát dịch.

Thủ tướng đánh giá cao tuyên bố chung dịp kỷ niệm 53 năm thành lập ASEAN. Các bộ trưởng ngoại giao đã khẳng định quyết tâm duy trì khu vực Đông Nam Á hòa bình, an ninh, trung lập và ổn định, củng cố đoàn kết, tự cường, tăng cường vai trò trung tâm của ASEAN.
Hiện dịch bệnh còn phức tạp, người dân và doanh nghiệp đang phải gánh chịu nhiều thiệt hại quá sức. Môi trường địa chính trị, kinh tế khu vực, trong đó có cả Biển Đông, đang có nhiều biến động ảnh hưởng tới hòa bình ổn định.
Thủ tướng đề nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN tiếp tục đề cao đoàn kết, giữ vững thống nhất, triển khai thành công các kế hoạch tổng thể thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm 2025.
Kịp thời đánh giá, nâng cao hiệu quả triển khai hiến chương ASEAN, bộ máy ASEAN, làm cơ sở hoạch định tầm nhìn phát triển cho ASEAN sau năm 2025.
Tập trung đẩy lùi dịch Covid-19, thúc đẩy phục hồi bền vững. Tôi đề nghị sử dụng hiệu quả quỹ ứng phó Covid-19.
Và dựa vào vận hành kho dự phòng vật tư y tế cho hỗ trợ năng lực ứng phó của ASEAN, nhanh chóng giúp đỡ người dân ổn định cuộc sống, hỗ trợ doanh nghiệp khôi phục sản xuất, kinh doanh, phục hồi tăng trưởng kinh tế, thực hiện thuận lợi hóa thương mại, đầu tư, khắc phục gián đoạn chuỗi cung ứng, đẩy mạnh kết nối, hỗ trợ thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các tiểu vùng như Mekong với ASEAN.

Phát huy hiệu quả của vai trò trung tâm của ASEAN trong thúc đẩy đối thoại, hợp tác, xây dựng lòng tin tại khu vực, từ đó hình thành và chia sẻ các chuẩn mực ứng xử, đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật.
Thủ tướng lưu ý, trong môi trường khu vực phức tạp hiện nay, ASEAN cần tiếp tục thể hiện đoàn kết, kiên định với con đường và phương cách của mình trong hơn 5 thập kỷ, đúng với tinh thần tuyên bố chung ngày 8 tháng 8 vừa qua.
Thủ tướng khẳng định cam kết của Việt Nam nỗ lực hết sức mình cùng các nước thành viên xây dựng thành công cộng đồng ASEAN và trông đợi sự ủng hộ và hợp tác từ các bạn cộng đồng để có thể hoàn thành tốt nhiệm kỳ năm 2020 vì một ASEAN đoàn kết, chủ động, thích ứng.